Tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Ban Thường trực Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện quy chế phối hợp công tác giữa Chủ tịch nước.
Và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam năm 2017 và trọng tâm công tác năm hai nghìn mười chín.
Dự hội nghị có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh và đánh giá cao.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Văn phòng Chủ tịch nước.
Là các cơ quan tham mưu giúp việc đã có nhiều cố gắng trong phối hợp công tác.
Góp phần quan trọng phục vụ có kết quả các hoạt động của Chủ tịch nước.
Và đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
2018 là năm bản lề thực hiện nghị.
Quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng, các nghị quyết của Trung ương, Quốc hội.
Tình hình thế giới và trong nước tạo ra cả thời cơ thuận lợi và khó khăn.
Thách thức đan xen, nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị và toàn dân đặt ra rất nặng nề.
Đòi hỏi Chủ tịch nước và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cần tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn nữa để hoàn thành tốt chức năng, nhiệm vụ được giao.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên tiếp tục đổi mới.
Cả về nội dung và hình thức hoạt động.
Phát huy ngày càng tốt hơn vai trò tập hợp, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng Đảng, Nhà nước chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của nhân dân.
Tham gia xây dựng Đảng, quản lý nhà nước, quản lý xã hội, hoạt động đối ngoại nhân dân.
Thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở, có hình thức, biện pháp cụ thể để nhân dân bày tỏ ý kiến.
Và thực hiện quyền làm chủ của mình thông qua Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân.
Tiếp tục tổ chức các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước.
Kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua yêu nước.
Góp phần tích cực vào việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, hội nhập quốc tế sâu rộng của đất nước.